Ngày 15 tháng 2, Campuchia đã long trọng tổ chức lễ hoàn thành trùng tu và tôn tạo Đài hữu nghị Việt Nam Campuchia tại tỉnh Tà Keo, nơi giáp biên giới với tỉnh An Giang của Việt Nam.
Đài hữu nghị được xây dựng trong công viên rộng hơn 8.000 m hai, tọa lạc tại trung tâm thành phố Takeo. Đây cũng là nơi sinh hoạt văn hóa công cộng của người dân địa phương.
Đài hữu nghị này được xây dựng từ năm 1986 và đã hai lần được trùng tu tôn tạo vào các năm 2005 và 2009.
Tuy nhiên, qua thời gian, đài hữu nghị này đã xuống cấp, cần được tu sửa.
Việc trùng tu Đài hữu nghị Việt Nam Campuchia tại tỉnh Takeo là một phần trong dự án trùng tu tôn tạo các đài hữu nghị Việt Nam Campuchia tại các tỉnh, thành phố của đất nước Chùa Tháp.
Dự án do Bộ Quốc phòng Việt Nam tài trợ và phối hợp với Mặt trận Đoàn kết Phát triển Tổ quốc Campuchia xây dựng nhằm khẳng định giá trị lịch sử và ý nghĩa tốt đẹp của quan hệ hữu nghị Việt Nam Campuchia.